Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, tính đến thời điểm này đã có khoảng 1.732 hecta lúa đông xuân của nông dân tỉnh Phú Yên bị ngập úng hư hại nặng.
Trong đó hơn 520 hectare mất trắng phải gieo xạ lại.
Các địa phương có diện tích lúa bị ngập úng lớn là huyện Tuy An 917 hectare, Đông Hòa 644 hectare và Đồng Xuân 171 hectare.
Nông dân phải gieo xạ lại lần hai, thậm chí lần ba, đồng thời phun thuốc chống úng rễ và xạ trồng lên lúa cũ hy vọng vớt vát lại phần nào.
Cũng như những người trồng lúa khác ở tỉnh Phú Yên, năm nay đã 83 tuổi, nhưng từ mờ sáng, ông Nguyễn Quốc Khánh ở thôn Tân Vinh, xã Xuân Sơn Nam, huyện miền núi Đồng Xuân.
Phải ra ruộng gắp từng cây lúa từ chỗ này bỏ sang chỗ khác để cấy rậm lại.
Gần 1.000 m hai đã gieo xạ lần hai bị hư hỏng hơn 50% diện tích do ngập nước liên tục, với hy vọng còn được bao nhiêu ăn bấy nhiêu.
5 ngày ngập mà nó nào nó húi hai đợt ngập, mới đợt vừa rồi đi.
Rồi đợt trước nữa. Bây giờ dưới cầu cam rồi, dưới cùng lúc mà không thấy ra. Xài lại thôi ăn cái gì? Rồi kế trước người sau rồi chừng nuốt rau chạy.
Lúc đầu ăn thôi, bây giờ thua, giảm thua được nhiêu ăn nhiêu à.
Đến ngày bảy tháng 2, nước đã rút nhiều, nhưng phần lớn các cánh đồng vùng trũng hoặc cuối các kênh tưới của huyện Tuy An bị thiệt hại nghiêm trọng.
Nặng nhất là hai xã An Định và An Nghiệp, tỷ lệ mất trắng từ 30 đến hơn.
60%.
Hư, nó hư rồi, rồi xả tới lần thứ hai nữa, nó cũng hư. Bây giờ coi như xong, còn cây hai cây.
Mưa liên tục nhiều đợt, trong khi các hồ thủy lợi đã tích nước vượt cao trình thiết kế, phải vận hành điều tiết xả lũ để bảo đảm an toàn công trình.
Riêng hai hồ Đồng Tròn ở huyện Tuy An và Phú Xuân, huyện miền núi Đồng Xuân xả với lưu lượng từ 40 m khối đến hơn 100 m khối trên giây, càng gây ngập úng lúa đông xuân vùng hạ du.
Để cứu lúa trong tình trạng úng nước nặng, không còn cách nào khác.
Nhiều nông dân đã phải phun thuốc cho lúa mở thêm rễ hoặc xạ trồng lên những diện tích bị thối gốc, lúa còn sót lại thưa thớt.
Đây nó ngập tính là lần này lần thứ 5 hay thứ 6 rồi đó.
Rồi có người thì cũng xài lại hai lần, còn có người thì giờ cũng lỡ cỡ phải bó chứ giờ lệ thuộc cái nước ấy.
Nước bơm thì nếu mình xài bây giờ nước ở đây không có đủ nước để mình tưới.
Khó khăn lớn nhất hiện nay là nông dân không còn lúa giống để gieo xạ lại.
Vì nhiều nơi chưa được chính quyền địa phương hỗ trợ giống.
Theo nông dân, lịch thời vụ xạ lúa đông xuân đã qua hơn một tháng.
Nên nếu có lúa giống để làm xạ lại cũng không kịp và có nguy cơ dẫn đến tiếp vụ trễ lúa vụ hè thu tới.
Do đó nhiều diện tích bà con phải bỏ hoang đất lúa vụ đông xuân này hoặc chuyển sang loại cây ngắn ngày khác.
Từ cái đầu vụ bây giờ lụt cái xả xuống tới bây giờ là không có giống có má gì hết.
Cứ là nó hư là nó mua giống nó xả. Đó. Chứ không có thứ gì hết, nhà nước không có thứ gì hết. Vụ lụt.
không có thứ gì hết nhà nước không có thứ gì hết
Hai nghìn mười bảy, toàn tỉnh Phú Yên gieo xạ 26.036.
Trong đó có đến hơn 8.800 hectare gieo xạ muộn và trên 520 hectare phải gieo xạ lại.
Đến nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã hỗ trợ 114 tấn giống các loại.
Đồng thời tạm ứng 4 tỷ đồng từ trung ương để tiếp tục mua hạt giống hỗ trợ nông dân tái sản xuất.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Với tình hình thời tiết bất lợi như hiện nay, buổi sáng trời lạnh kèm theo sương mù.
Rất thuận lợi cho sâu và bệnh đạo ôn phát sinh gây hại. Nông dân cần thường xuyên thăm đồng để chủ động biện pháp phòng trừ.